Ý thức trách nhiệm của một bộ phận cán bộ, công chức còn hời hợt trong thực thi công vụ về giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Tiếp dân không phải là công tác văn thư, chuyển văn bản mà cần đối thoại, chỉ đạo xử lý hiệu quả những vấn đề đặt ra.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị về giải quyết khiếu nại tố cáo diễn ra vào sáng nay.
Nhấn mạnh tình hình khiếu kiện tố cáo, nhất là khiếu kiện tố cáo đông người còn nghiêm trọng.
Thủ tướng cho rằng một số cấp, nhất là cấp địa phương còn lơ là, không thực hiện nghiêm túc việc đối thoại với người dân.
Đặc biệt là không nắm vững tình hình, bị động, còn chủ quan.
Nhận thức của một số cán bộ còn mang nặng tư tưởng đối đầu với người dân mà chưa thấy trách nhiệm của mình.
Một vấn đề nữa là đối tượng phản động lợi dụng tình hình để kích động người dân.
Thủ tướng nêu rõ, công tác quản lý nhà nước trên một số lĩnh vực ở một số địa phương còn nhiều tồn tại, sơ hở, yếu kém.
Nhất là công tác quản lý sử dụng đất đai.
Việc thực thi pháp luật chưa nghiêm.
Trong phát triển kinh tế xã hội thì cần phải hài hòa lợi ích nhà nước, doanh nghiệp và người dân.
Không vì bên này mà bỏ qua lợi ích chính đáng của bên kia.
Nhiều cơ quan hành chính chưa thực hiện nghiêm túc, chưa làm hết trách nhiệm với dân.
Xác minh thẩm tra sơ sài, thu thập chứng cứ không đầy đủ, kết luận thiếu chính xác.
Phương hướng giải quyết thiếu thuyết phục, thiếu khách quan, công tâm.
Phải cầu thị nghiêm túc đánh giá sự việc theo đúng quy định của pháp luật.
Việc đúng thì kiên trì thuyết phục, vận động người dân.
Việc không đúng thì phải nghiêm túc sửa sai, khắc phục, không ngoan cố.
Không vì vấn đề nhiệm kỳ này hay nhiệm kỳ kia mà không dám nhận lỗi.

Pháp luật, nhất là vấn đề đền bù, giải phóng mặt bằng. Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về việc giải quyết khiếu kiện trên địa bàn.
Cần lập chương trình tiếp công dân, giải quyết vụ việc, không ỷ lại, khoán trắng cho một phó chủ tịch phụ trách.
Chính quyền địa phương phải có giải pháp kịp thời, bảo đảm tốt an ninh trật tự liên quan đến các vụ việc giải quyết khiếu nại tố cáo.